Tại Quảng Trị, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh yêu cầu các địa phương, đơn vị theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết nguy hiểm để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Theo đó, trong tổng số gần 299 tàu thuyền với gần 7.000 thuyền viên thì hầu hết đã được thông báo và về nơi neo đậu an toàn.
Hiện còn lại 35 tàu thuyền với 436 thuyền viên đang hoạt động trên biển nhưng cũng đã nhận được thông tin và di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm tìm nơi trú tránh.
Ngoài ra còn thông báo cho nhân dân ở các vùng thấp trũng, vùng có nguy cơ bị sạt lở đất, lũ quét, ngập cục bộ để có biện pháp phòng tránh, sẵn sàng lực lượng, vật tư, thiết bị tại chỗ để sẵn sàng ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.
Hiện các huyện ven biển phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Chi cục Thủy sản, Cảng vụ Hàng hải Quảng Trị theo dõi, kiểm đếm, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền và giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các chủ phương tiện, tàu thuyền để xử lý các tình huống xảy ra.